Trong chiều và tối nay, khu vực Nam Bộ mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất phổ biến trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Trong khi ở Tây Nguyên cũng có mưa rào và rông nhiều nơi.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay phổ biến trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên hầu khắp khu vực Vịnh Bắc Bộ có mưa rào và rông nhiều nơi.
Khiến cho tầm nhìn xa luôn bị giảm thấp ở mức 4 đến 10 km.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Tây Nam mạnh cấp 4 đến cấp 5.
Mưa rông tập trung chính ở phần phía bắc của huyện đảo.
Trong khi đó ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Gió Tây Nam vẫn mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật tới cấp 7.
Sóng biển cao trong khoảng từ 2 đến 3 mét khiến cho biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.